Chỉ với chiếc ba lô nhỏ cùng một số sách cầm tay.
Chuyến đi là cuộc khảo sát về việc đọc sách của các em ở các tỉnh thành, đồng thời cũng tạo sự thu hút quan tâm của xã hội.
Việc đi bộ gần 2.000 km trong 123 ngày đã thể hiện sự kiên trì của anh trong việc thực hiện sách hóa nông thôn.
Đồng thời kêu gọi mọi người thực hiện tủ sách phụ.
Huynh tại các trường học, tủ sách gia đình, tủ sách dòng họ.
Chuyến đi của anh khiến nhiều người hoài nghi, đôi khi là chế giễu, nhưng anh vẫn quyết tâm làm đến cùng.
Các cuộc khảo sát độc giả lứa tuổi từ 6 đến 80 qua chuyến đi của Quang Thạch cũng cho thấy những con số văn hóa đọc rất đáng báo động.
Với cuốn sách Những tấm lòng cao cả.
Anh hỏi khoảng 3.000 người thì chỉ có 35 người biết. Hay tập thơ Góc sân và khoảng trời rất nổi tiếng của nhà thơ Trần Đăng Khoa.
Và có trong sách giáo khoa cấp 1, cấp 2. Anh hỏi hơn 2.000 người thì chỉ có 20 người biết.
Việc đọc sách của xã hội mình nó rất là ít, thì đó là một cái hệ lụy của một quá trình rất là dài.
Trong trường học, trẻ em không được tiếp cận sách như tiềm năng của các con.
Cho nên mình trong nhà trường thì mình đưa sách đến lớp học, trong làng xóm thì mình đưa sách đến dòng họ, đến xứ đạo, đến gia đình giáo viên và chiến sĩ để trẻ em được đọc sách khắp mọi nơi mọi lúc.
Vì tiềm năng của mỗi con trẻ đọc được 3 đến 40 đầu sách trên một năm, nhưng mà chúng ta mấy chục, hàng chục năm qua đây chúng ta để trẻ em chỉ đọc 1 đến 2 cuốn sách trên một năm.
Đấy là tạo ra sự thiệt thòi rất lớn cho các con.
Nên bây giờ chúng ta phải cùng phải nắm tay để tạo ra cái cơ hội tiếp cận sách cho con sẽ như tiềm năng của các con.
Qua khảo sát thực tế ở các vùng nông thôn, tiếp xúc với các em học sinh sinh viên, thầy cô giáo và cha mẹ học sinh, anh mới vỡ lẽ ra nhiều phụ huynh, thậm chí giáo viên cản trở việc đọc sách.
Chính vì thế, anh đã đưa ra nhiều mô hình tủ sách cụ thể, trong đó có mô hình tủ sách phụ huynh.
May mắn, anh đã gặp được và trò chuyện với cô giáo Dương Lệ Nga ở Thái Bình, hiện đã nghỉ hưu.
Biết được tâm huyết của anh, cô giáo Nga đã chung tay cùng anh xây dựng những tủ sách đầu tiên theo đúng chuẩn quy định và nhận được sự hưởng ứng nhiệt tình của các trường học, phụ huynh và các em học sinh ở đây.
Sau khi tủ sách đầu tiên được thành lập tại Trung học cơ sở An Dục và được các bậc phụ huynh ủng hộ rất nhiệt tình và đặc biệt các em học sinh là những độc giả yêu sách.
Thì để thay đổi và phát huy được cái khuyến đọc thì mục đích chúng tôi đã thành lập một cái nhóm.
đó là nhóm sách khoán học
Nhóm sách hóa nông thôn Thái Bình gồm 5 anh chị em đều là giáo viên của các trường và chúng tôi đến các trường để khuyến đọc.
Cái việc thứ nhất là đổi mới giờ chào cờ đầu tuần, đưa cái nội dung thay cho cái việc mà phê bình vào đầu tuần của các em được thay vào đó là giới thiệu những câu chuyện hay.
Và hình thức thứ hai đó là để cho học sinh tiếp thu một cách rất là hấp dẫn thì đó là các cái câu chuyện đó được chuyển thể thành sân khấu hóa.
Việc thứ ba nữa là chúng tôi thiết lập cái quy trình hoạt động.
Để giao toàn bộ cho các em vận hành.
Chúng tôi đã làm tủ sách phụ huynh cho con em vào tháng 5 năm.
Và từ tháng 5 2010 đến nay thì chúng tôi đã nhân rộng ra rất nhiều đầu sách.
Và con em chúng tôi sẽ có nhiều sách để đọc.
Và các cháu đọc được nhiều sách.
Từ cái chỗ có sách để đọc thì bớt được như vậy là những cái giờ rỗi của các cháu.
Bớt được những cái giờ rỗi của các cháu thì giảm được cái tai tệ nạn xã hội, đặc biệt là game chat ngày nay.
Sức lan tỏa ngày một rộng.
Anh nhận được sự chung tay góp sức không chỉ của các cá nhân mà còn của cả các tổ chức, các công ty sách.
Họ đồng hành với anh ở mọi lúc, mọi nơi.
Giờ đây không chỉ có một nhóm mà có nhiều nhóm tự đứng ra chung tay cùng anh.
Với sự giúp sức, tư vấn của anh để tủ sách phụ huynh được nhân rộng ra các tỉnh thành trên cả nước.
Chưa có số liệu chính xác, nhưng theo anh Thạch, ước tính đến nay đã có khoảng 15.000 tủ sách ở các tỉnh thành.
Tôi làm ở công ty sách Long Minh, là công ty chuyên về sách khoa học cho thiếu nhi.
Và công ty rất có hân hạnh là cũng được đồng hành với anh Thạch trong các cái đưa sách về nông thôn, các cái mảng sách khoa học.
Thì qua quá trình tiếp xúc với anh Thạch ở công ty, tôi cũng thấy là anh ấy là một con người rất trung thực và quên mình vì một cái nghĩa cử lớn lao.
Anh ấy có thể nói là cống hiến toàn bộ.
Của mình, anh ấy đã bỏ một công việc có thu nhập cao để mà làm việc này, và thậm chí là có thể gia đình vợ con cũng có thể chịu những cái ảnh hưởng nhất định.
Trong một lần lên mạng cách đây khoảng 3 năm, tình cờ tôi biết được cái chương trình xanh hóa nông thôn của anh Nguyễn Quang Thạch.
Và tôi rất cảm phục cái hành động của anh.
Và từ cảm phục thì tôi đã chủ động liên hệ với anh Thạch để tôi cũng muốn nhân rộng cái mô hình xã hội hóa nông thôn.
Lần đầu tiên chúng tôi đi là lên Cao Bằng.
vào tháng mười năm hai nghìn mười ba
Và anh Nguyễn Quang Thạch cũng là người rất là ủng hộ chúng tôi cái chương trình này.
Về mua sách, về cử chị Dương Thị Nga là từ Quỳnh Phụ, Thái Bình lên để hướng dẫn chương trình cho các cháu đọc ở trên trường tiểu học Hợp Giang và trường tiểu học Hòa Trung tại thành phố Cao Bằng.
Để làm sao mà cái chương trình sách hóa miền núi triển rộng là các khắp Cao Bằng và sau đó là chúng tôi làm ở các tỉnh khác.
Sau chuyến đi bộ kêu gọi sách hóa nông thôn, đồng thời triển khai mô hình tủ sách phụ huynh tại huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình, đã được Bộ Giáo dục và Đào tạo chú ý.
Tháng 9 năm 2015, nguyên Bộ trưởng Phạm Vũ Luận đã về thăm mô hình và đã có văn bản chỉ đạo mở rộng mô hình tủ sách phụ huynh dựa theo ý tưởng của anh Nguyễn Quang Thạch.
Trong quá trình Bộ Giáo dục Đào tạo đã đồng hành, đã ủng hộ tiếp sức rất là lớn cho cái chương trình xanh hóa nông thôn.
Và Bộ Giáo dục Đào tạo cũng như anh Thạch đã nói đấy, có những cái chúng tôi đã có những cái chủ trương, có những cái văn bản chỉ đạo các địa phương để phát triển các cái tủ sách này.
Và chúng tôi cũng huy động cộng đồng tham gia, phụ huynh tham gia, các cái doanh nghiệp tham gia và các nhà hảo tâm tham gia vào cái việc mà xây dựng các cái tủ sách lớp học.
Đóng góp cho cái việc mà xây dựng cái thư viện trường học để cho các em học sinh có nhiều sách đọc hơn nữa.
Theo cái quyết định 01 của Bộ thì tất cả các trường trên địa bàn huyện Thái Thụy là đều có một cái thư viện dùng chung, tức là cả trường chỉ có một cái kho sách và một phòng đọc.
Nhưng mà trong quá trình chỉ đạo các trường tổ chức cái việc đọc cho học sinh ấy, thì nó có một cái mà mình có thể nhìn thấy ngay, đó là sách nó không được gần gũi với học sinh.
Tức là cả trường cũng chỉ có một khu thôi.
Cho nên là khi mà được tiếp cận với lại anh Nguyễn Quang Thạch thì ngành đã triển khai đến tất cả các trường.
Trong vòng thời gian một học kỳ thì 100% các lớp học đã có cái tủ sách phụ huynh ở trên lớp học.
Và từ cái việc mà gần sách hơn thì các em từng bước là ham mê đọc sách để học hỏi những cái giá trị ở các cái cuốn sách.
Từ đây, các em học sinh đã có nhiều đầu sách để trao đổi kiến thức, thỏa sức đam mê với những sở thích.
Con vẫn thường đọc sách vào giờ ra chơi ở thư viện lớp và thư viện ngoài trời.
Con mong muốn là tủ sách phụ huynh là sẽ có nhiều phụ huynh đóng góp cho tủ sách để chúng con ngày càng được học nhiều cuốn sách hay hơn nữa.
Ngày lớp con thường đọc sách và giờ ra chơi vào những buổi chiều thứ năm ạ.
Con rất hay tìm đầu sách về thế giới động vật.
Vì con muốn biết về quá trình sinh trưởng của những loài vật.
Bình thường từ tuần hoặc tháng con có thể đọc được hơn 10 đến 15 quyển ạ.
Và tủ lớp con rất phong phú nên có thể đủ sách cho con đọc ạ.
Con mong muốn các cô các chú có thể về thêm nữa để mở những buổi ngoại khóa học sách ở ngoài trời như thế này.
Để giúp chúng con có thể bổ sung thêm nhiều kiến thức.
Không chỉ mang sách về nông thôn, Nguyễn Quang Thạch còn mang cả tình yêu sách đến với những gia đình nông dân.
Trước đó còn xa lạ với sách.
Họ được tiếp cận với sách, được đọc sách, hiểu biết nhiều hơn.
Từ đó thấy tầm quan trọng của việc lập tủ sách gia đình, tủ sách dòng họ, tủ sách giáo xứ, tủ sách hậu phương, quê hương, chiến sĩ.
Chương trình sách hóa nông thôn là sự lựa chọn duy nhất của Bộ Giáo dục Đào tạo khi gửi hồ sơ xét giải vua Sejong đến UNESCO.
Đây là một giải thưởng danh giá mà Việt Nam đã giành được vào tháng.

Nguyễn Quang Thạch nhận giải với tư cách đại diện của chương trình sách hóa nông thôn và Trung tâm hỗ trợ tri thức và phát triển cộng đồng do anh sáng lập và làm giám đốc.
Lễ vinh danh được Bộ Giáo dục và Đào tạo, Ủy ban Quốc gia UNESCO Việt Nam long trọng tổ chức vào tháng 12 năm 2016, cho thấy sự quan tâm của Đảng và Nhà nước đối với việc khuyến học.
Tôi muốn nói một từ thôi.
Đấy là tôi ngưỡng mộ.

Một con người mà khi mà anh phát biểu tôi rất xúc động.
Anh nói rằng anh đã cống hiến tất cả và anh sẽ tiếp tục cống hiến cuộc đời anh cho những chuyến đi mang sách đến từng trường học, đến từng khu vực nông thôn, vượt qua khó khăn về đường xá, vượt qua thiên tai mưa bão.
Để làm thế nào đấy để cho từng em một, để ở khu vực nông thôn, để cho kể cả người lớn có sách để đọc.
Tức là khai hóa về mặt tri thức cho các em đó.
Giải thưởng vua Sejong hướng đến các chương trình xóa mù chữ trên thế giới.
Nhưng sách hóa nông thôn với sự khởi xướng của Nguyễn Quang Thạch sẽ không bị mai một nếu nhận được sự quan tâm.
Những chính sách hợp lý để tạo nên một xã hội học tập, để sách gần gũi hơn, thiết thực hơn trong thế giới học đường cũng như trong chiến lược của ngành giáo dục.
Nguyễn Quang Thạch đã đem đến một hướng đi mới, một cách nhìn mới cho văn hóa đọc.
Hy vọng rằng với cách làm của anh, sự lan tỏa sẽ còn rộng khắp, không chỉ ở Việt Nam mà còn trên toàn thế giới.